Trước tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp khó lường thì tiêm chủng là biện pháp tối ưu để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, thủ đô Hà Nội cũng đang nỗ lực triển khai tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho toàn dân với mục tiêu thần tốc nhất, nhận vaccine đến đâu.
Tổ chức tiêm ngay đến đó, nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức với sức chứa 2.000 chỗ ngồi, hệ thống cơ sở vật chất khá tốt.
Nhanh chóng được trưng dụng làm bệnh viện giã chiến tiêm chủng vaccine với quy mô lớn trên địa bàn quận Đống Đa.
Tại đây cũng đã thiết lập những vách ngăn tạo thành các ô riêng biệt, từ nơi khám sàng lọc tới nơi tiêm đều đảm bảo giãn cách.
Dự kiến công suất tiêm chủng tại đây đạt 1.000 mũi mỗi ngày. Tinh thần là thần tốc nhưng cái an toàn vẫn là trên hết.
Chúng tôi vẫn chuẩn bị, vẫn phải chu đáo và cũng như cái điểm mà chúng ta đang thấy ở đây.
Chúng tôi dự kiến khoảng 10 dây chuyền tiêm. Thì chúng tôi cũng đã chuẩn dùng các cái vách ngăn để đảm bảo quy định trong công tác tiêm chủng.
Đây là lần thứ 6 quận Đống Đa tiến hành tiêm chủng vaccine cho người dân theo đối tượng ưu tiên trên địa bàn.
Dự kiến trong 4 ngày, quận sẽ tổ chức tiêm khoảng 25.680 mũi tiêm, chủ yếu là AstraZeneca cho người dân.
Đa phần người dân được tiêm chủng lần này.
Đều rất vui mừng và ủng hộ chủ trương chung của thành phố.
Tiêm chủng này thì là nên là trách nhiệm của mọi người.
Bởi vì là em cũng có tìm hiểu thì khi mà tiêm xong ấy thì là không phải là mình sẽ miễn dịch được ngay.
Nhưng mà nếu mà mình có vô tình bị mắc thì mình sẽ không bị những cái triệu chứng mạnh.
Và là người dân mà được sự quan tâm của nhà nước mà để tiêm phổ cập cho toàn dân như này.
Đấy là để cho chúng ta cùng có tinh thần chống dịch, cảm thấy là rất là tốt.
Mọi sự quan tâm của chính phủ và nhà nước là với người dân như này cảm thấy là an tâm.
Hiện nay, trên khắp các quận huyện thành phố Hà Nội đang nỗ lực đẩy nhanh tiêm chủng vaccine covid cho toàn dân.
Tại huyện Quốc Oai đã được thành phố phân bổ 14 liều vaccine, chủ yếu là AstraZeneca.
Để đảm bảo mục tiêu hoàn thành kế hoạch tiêm chủng trên địa bàn.
Huyện đã tăng cường đội ngũ y bác sĩ tiến hành tiêm chủng vào ban đêm.
Và đến nay đã hoàn thành cơ bản công tác tiêm chủng trên toàn huyện.
Hiện tại là trạm Sài Sơn có đối tượng đông nhất huyện.
Thì chúng tôi phải có kế hoạch triển khai là tiêm tối.
Thì tiêm tối thì nó cũng anh em rất vất vả nhưng cố gắng.
Thế thì hiện tại thì Sài Sơn là một đã tiêm tối được 2 buổi tối.
Thế thì hiện tại thì tối nay là tối thứ hai.
Với tinh thần khẩn trương cũng như là vẫn phải đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Thì trạm phối hợp với các ban ngành đoàn thể của xã đã thực hiện tương đối là ổn định.
Mặc dù với khối lượng công việc lớn.
Đội ngũ nhân viên y tế hạn chế.
Tuy nhiên, các quận huyện vẫn đang nỗ lực hết mình để hoàn thành kế hoạch tiêm chủng.
Đảm bảo nhận vaccine đến đâu, tổ chức tiêm ngay đến đó.
Nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng, đảm bảo an toàn sức khỏe.